Kính chào quý vị và các bạn.
Giá bán trung cư Hà Nội quý 2 vẫn giữ được ổn định, dự báo lãi suất huy động có thể tăng nhẹ trở lại.
Giảm phí trước bạ, thị trường ô tô tăng trưởng trở lại.
Sẽ siết cho vay lại vốn vay ODA, vay ưu đãi nước ngoài của chính phủ là những thông tin chính.
Được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay.
Trên mạng xã hội, thịt lợn, thịt bò với mác ngoại nhập đang được giao với giá siêu rẻ.
Tuy nhiên, chất lượng cũng như nguồn gốc xuất xứ, vệ sinh an toàn thực phẩm của mặt hàng này không ai kiểm định được.
Trong khi thịt rẻ sườn bò Australia bán tại các cửa hàng nhập khẩu giá lên tới 310.000 đến 380.000 đồng kg.
Trên chợ online, sản phẩm này đang được giao bán chỉ bằng 1/4 giá của hàng nhập khẩu với giá chỉ từ 80.000 đến 160.000 đồng một kg.
Tương tự, thịt lợn ngoại nhập giá cũng rẻ bằng 1/4 giá thịt lợn trong nước.
Theo các chuyên gia, thịt lợn ngoại nhập có thể rẻ hơn trong nước.
Do điều kiện của ngành chăn nuôi và quy trình chế biến của nước xuất khẩu.
Tuy nhiên, người tiêu dùng cần thận trọng khi mua thịt lợn có giá quá rẻ.
Bởi đó có thể là các loại thịt kém chất lượng, cận hạn sử dụng hoặc quá hạn.